Theo thông tin mới nhất, từ ngày năm đến ngày 6 tháng 11 tới đây.
Đoàn công tác của Ủy ban châu Âu EC sẽ chính thức làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và Kiên Giang.
Để đánh giá lại quá trình 2 năm Việt Nam thực hiện 4 nhóm khuyến nghị của EC.
Về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Liệu Việt Nam có gỡ được thẻ vàng IUU sau những nỗ lực của các ngành, địa phương trong suốt 2 năm qua?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Từ tháng 10 năm 2017, Việt Nam bị Ủy ban châu Âu cảnh báo thẻ vàng vì khai thác hải sản bất hợp pháp.
Xuất khẩu thủy hải sản sang châu Âu bị sụt giảm nghiêm trọng.
Doanh nghiệp tốn thời gian gấp đôi, đội chi phí đến 40%.
Để xoay chuyển tình thế, nhiều doanh nghiệp đã chủ động thiết lập quy trình, kiểm tra nguồn gốc nguyên liệu hải sản đưa vào chế biến.
Từ cái khâu mà khi mà biết được thông tin tàu cá trên Captain Statement.
thì công ty đã tìm ra nguồn gốc nguyên liệu hải sản đưa vào chế biến
Phải kiểm soát rất là nghiêm ngặt trên trang web của EU cũng như tất cả các trang web của nghề cá trong khu vực.
Thì mới bắt đầu là tiến hành làm những cái thủ tục, ví dụ cái đăng ký kiểm dịch, đăng ký kiểm hàng.
Đồng bộ với nỗ lực của doanh nghiệp, thời gian qua các bộ ngành địa phương cũng đã quyết liệt bắt tay nhau.
Để tuyên chiến với việc đánh bắt bất hợp pháp.
Hàng loạt các biện pháp ngăn chặn hoạt động đánh bắt thủy sản trái phép đã được triển khai như.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nâng mức hình phạt lên đến 1 tỷ đồng.
Thậm chí là cấm ngư dân ra khơi trong vòng 6 tháng.
Cho đến nay có thể nói, việc ngư dân Việt Nam đánh bắt hải sản bất hợp pháp đã chấm dứt hoàn toàn.
Việc mà vi phạm ở các nước quốc đảo của chúng ta hoàn toàn chấm dứt, đấy là một cái rất thành công.
Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng đã có cái hệ thống về giám sát hành trình.
Hiện nay là ngư dân đã tuân thủ cái việc ghi chép sổ sách, rồi là tuân thủ các cái quy định về khai thác.
Đối với hệ thống cảng cá ở các địa phương thì hiện nay đã bắt đầu vào cuộc để làm công tác xác nhận chứng nhận.
Rồi là kiểm soát hàng lên bến, rồi kiểm soát tàu trước khi ra bến.
Hiện nay khoảng 40% các cảng cá ở nước ta có thể thực hiện việc truy xuất nguồn gốc cho hải sản.
Đồng thời, các thiết bị theo dõi, giám sát hành trình cũng đã được ngư dân đầu tư để tạo thuận lợi cho việc kiểm soát hoạt động tàu cá.
Ngoài ra, để thực thi bốn nhóm kiến nghị của Ủy ban châu Âu về chống đánh bắt bất hợp pháp.
Trong đó có nhóm vấn đề với hải sản nhập khẩu về cho chế biến.
Việc kiểm tra các tàu hàng từ nước khác đến cũng được thực hiện chặt chẽ tại các hệ thống cảng.
Khi mà có yêu cầu của các cơ quan quản lý nhà nước, ví dụ như Chi cục Thú y 16, nếu mà có vấn đề.
Bất cứ đối với tàu nào cũng cần.
Chợ đã tuyên truyền cái quy định về này cho các cái doanh nghiệp cảng, các doanh nghiệp đại lý.
Họ biết được quy định và họ để triển khai phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành.
Với một quyết tâm chính trị.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thì tôi tin tưởng là thẻ vàng sẽ sớm là gỡ.
Chúng ta sẽ có một cái môi trường phát triển thủy sản theo hướng khép kín.
Và có quy mô tỷ suất hàng hóa cao, đáp ứng được nhiều thị trường trong nước và quốc tế.
Việt Nam hiện đang nắm chắc hệ thống quy phạm pháp luật về chống đánh bắt bất hợp pháp.
Và cũng đã có sự tham vấn từ phía Ủy ban châu Âu.
Quan trọng hơn, hệ thống pháp luật này đã đi vào thực tiễn.
Và từng bước định hướng, thay đổi ý thức cho bà con ngư dân.
Dần từ nghề cá nhân dân sang nghề cá có trách nhiệm.
Đây là cơ sở để chúng ta vững tin vào việc có thể được Ủy ban châu Âu gỡ thẻ vàng.
Giữ vững được vị thế và hình ảnh thủy sản của Việt Nam trên trường quốc tế.